Từng là một trong những xã đặc biệt khó khăn của huyện biên giới A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế với xuất phát điểm thấp, tỷ lệ hộ nghèo cao, phong tục tập quán sinh hoạt còn lạc hậu.
Bước vào xây dựng nông thôn mới với quyết tâm vươn lên thoát khỏi đói nghèo, có sự chung tay góp sức của những người lính trẻ đồn biên phòng Hưng Nguyên, bộ đội biên phòng Thừa Thiên Huế.
Đến nay, xã A Roàng có sự chuyển mình đáng khích lệ, sự bình yên no ấm đang hiện hữu trên vùng đất biên giới này.
Hôm nay, trên cánh đồng của gia đình anh Hồ Văn Long, thôn Ca Lô, xã A Roàng, huyện A Lưới như đông vui hơn khi có màu áo xanh của những người lính trẻ của đồn biên phòng Hương Nguyên đến giúp gia đình thu hoạch lúa.
Năm nay lúa được mùa, năng suất cao hơn, các đoàn viên của tri đoàn đã xuống đồng thu hoạch lúa cùng người dân.
Tôi rất vui mừng và phấn khởi. Đặc biệt là tôi xin cảm ơn đồn đã tạo điều kiện giúp đỡ.
Cho gia đình tôi về gặt hái lúa thành công như thế này.
Với nỗ lực phấn đấu vươn lên, vượt qua đói nghèo, lạc hậu, dựa vào lợi thế của địa phương, lại được sự đầu tư, ủng hộ mạnh mẽ của chính quyền địa phương, cùng với sự chung tay giúp sức của những người lính trẻ.
Bà con đã dần chuyển đổi giống cây trồng vật nuôi theo hướng sản xuất hàng hóa, tích cực trồng rừng phủ xanh đất trống, đồi núi trọc, mở rộng diện tích trồng lúa nước hai vụ để giải quyết vấn đề lương thực.
Nhờ vậy mà số hộ nghèo giảm mạnh qua hàng năm.
Đoàn thanh niên của đồn biên phòng 637 Hưng Nguyên trong cái lộ trình xây dựng cái nông thôn mới của địa bàn xã thì trong đó là có giúp dân này, rồi tạo môi trường cảnh quan, trồng hàng rau xanh cho bà con chúng ta tại đây, và đặc biệt nữa là có đồn cũng có đỡ đầu hai ba em là như là hũ gạo tình thương, rồi tiếp sức các em đến trường trong thời gian vừa qua rất là có hiệu quả. Nhờ nỗ lực của chính quyền địa phương cùng sự chung tay của các chiến sĩ mang quân hàm xanh, nên cuộc sống của bà con xã A Roàng đang được cải thiện từng ngày.
Một màu xanh bình yên, no ấm, tươi vui đã và đang hiện hữu trên vùng đất biên giới này.